Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay, sáng ngày đầu tuần. Và mở đầu sẽ là một vài thông tin về tình hình thời tiết. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự